Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định số 2.
Khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, quy định tại điều 240 Bộ luật hình sự.
Để tiến hành điều tra xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 6, trạm y tế phường Hà Huy Tập, trung tâm y tế tp Vinh.
Tiếp nhận trường hợp ca bệnh tiếp xúc với F tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Trung tâm Y tế tp Vinh đã tiến hành điều tra, giám sát lấy mẫu.
Vào dạng sáng ngày hôm nay khi có kết quả xét nghiệm dương tính của ca bệnh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức cuộc họp khẩn với các ban ngành liên quan.
Và Ủy ban nhân dân tp Vinh để triển khai các biện pháp cấp bách nhằm phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ca bệnh sinh năm 1999, làm nghề uốn sấy tóc, có địa chỉ thường trú ở xã Sơn Trường, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tạm trú tại ngõ 207 phường Hà Huy Tập, khối 5, phường Hòa Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bệnh nhân có lịch trình di chuyển và quan hệ cá nhân phức tạp, di chuyển tới nhiều địa điểm tại thành phố Vinh.
Tuy nhiên lại chưa khai báo một cách trung thực.
Vì vậy, cơ quan chức năng đã phải sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác định địa điểm người này từng có mặt.
Cũng vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Vinh đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với các lực lượng để triển khai 41 điểm chốt chặt.
Để phong tỏa một phần phường Hà Huy Tập phục vụ công tác phòng chống dịch.
Và hiện tại lực lượng chức năng tiếp tục truy vết, đồng thời tiến hành phong tỏa một phần phường Hà Huy Tập.
Thực hiện giãn cách toàn bộ phường Hà Huy Tập theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Bắt đầu từ 2 giờ sáng ngày hôm nay.
Huy động mọi lực lượng tham gia chống dịch theo phương châm 4 tại chỗ.
Thực hiện tuyên truyền đầy đủ, rộng rãi thông tin của ca bệnh cho người dân.
Để người dân cảnh giác và hạn chế đi lại cũng như không quá hoang mang lo sợ.
Lực lượng hóa học quân khu 4 cũng đã tiến hành khử khuẩn những nơi và những địa điểm mà bệnh nhân đã đến.